Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các địa phương, sở ngành tập trung thực hiện tốt các giải pháp ngăn ngừa, bảo đảm an toàn cháy nổ trong dịp Tết sắp tới.
Theo đó, yêu cầu các cơ quan đơn vị duy trì tốt hoạt động của lực lượng phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ, tổ chức ứng trực và tuần tra, canh gác, xử lý, khắc phục những thiếu sót, vi phạm điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy ở trụ sở cơ quan, đơn vị, nơi làm việc.
Công an thành phố thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố tại một số cơ sở trọng điểm, cơ sở đặc thù, tham mưu thực hiện tốt các biện pháp, giải pháp an toàn cháy nổ đối với nhà ở hộ gia đình, nhà ở kết hợp kinh doanh, khu dân cư, chung cư cao tầng.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tuyên truyền chủ hộ gia đình nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư, chung cư, hộ kinh doanh, sản xuất nhỏ lẻ, kết hợp nhà ở, các chợ truyền thống trong các đợt cao điểm lễ Tết, tổ chức lực lượng ứng trực tuần tra, canh gác kịp thời, xử lý khi xảy ra sự cố cháy nổ.